Ngày 18 tháng 6, đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã tiếp xúc.
Lắng nghe tâm tư nguyện vọng của cử tri ngành giáo dục tỉnh Cao Bằng, thông báo kết quả làm việc của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Cao Bằng.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, cử tri tiếp tục có thêm những kiến nghị để ngành giáo dục Cao Bằng tháo gỡ những khó khăn.
Trong việc bảo quản thiết bị giáo dục, vấn đề kinh phí để ghép trường lớp và chế độ tiền lương cho cán bộ giáo viên.
Đồng chí Hà Ngọc Chiến ghi nhận những kiến nghị của cử tri để chuyển đến cơ quan có thẩm quyền giải quyết.